Thưa quý vị, số lao động mất việc làm, giãn giờ làm hiện tại đã hơn nửa triệu người.
Hơn 4.200 chủ hộ kinh doanh bị thu bảo hiểm xã hội sai quy định từ năm 2003 đến năm 2007.
Hay là có khoảng 3.700 trường hợp vi phạm liên quan đến việc lập khống hồ sơ để hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Những thông tin này được đưa ra đã làm nóng nghị trường Quốc hội khi Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung trả lời chất vấn ngày hôm qua.
Và trên mạng xã hội, những con số đó cũng đã thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng.
Hiện nay nhiều ý kiến cũng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm suy nghĩ của mình liên quan đến tình hình lao động việc làm hay bảo hiểm xã hội.
Bởi đây là những vấn đề thiết thực có tác động trực tiếp đến đời sống của người dân và của người lao động.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe những ý kiến của cư dân mạng về nội dung này.
Phải rà soát lại hết các doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm xã hội, sau đó truy tố để bảo đảm quyền lợi người lao động.
Rõ ràng đây là kẽ hở rất lớn ở quy trình và pháp luật, đề nghị phải hình sự hóa cố tình không đóng bảo hiểm như trốn thuế, bảo vệ người dân, nhân viên và công nhân.
Đúng là phải xử lý những doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm xã hội, cố tình đóng bảo hiểm xã hội thấp, trả lương người lao động dưới mức lương tối thiểu vùng.
Đó là một trong số rất nhiều những chia sẻ của cư dân mạng về việc chậm xử lý nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Liên quan đến vấn đề này, người đứng đầu ngành lao động thương binh và xã hội cho biết.
Đến hết năm 2022, khối lượng chậm đóng, trốn đóng tăng 2,69% so với mức của năm 2021.
2021, có 26.670 doanh nghiệp đơn vị chậm đóng, trốn đóng và khoảng hơn 3.000 tỷ đồng là số tiền liên quan đến việc chậm, trốn đóng bảo hiểm.
Những con số khiến không ít cư dân mạng đã bày tỏ sự ngạc nhiên, cùng với đó là những trăn trở lo lắng bởi điều này tác động rất lớn đến đời sống người lao động.
Nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn những giải pháp được Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đưa ra.
Việc tăng cường kiểm tra, rà soát việc trốn, đóng chậm bảo hiểm, cần xử lý hình sự một số trường hợp trốn đóng, chiếm dụng tiền bảo hiểm xã hội làm bài học răn đe.
Vấn đề về làn sóng rút bảo hiểm xã hội một lần cũng là nội dung được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Thống kê cho thấy nếu như trước năm 2019, trung bình mỗi năm có khoảng 500.000 người rút bảo hiểm xã hội một lần.
Thì hiện nay con số này là 900.000 người rút trong một năm. Và dự báo con số này sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Trên cơ sở những giải pháp khắc phục tình trạng này, sau khi theo dõi phiên chất vấn, nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm của mình.
Người lương thấp sẽ muốn rút vì họ buộc phải rút, người lương cao cũng sẽ rút vì thấy quyền lợi không được đảm bảo.
Thời điểm này là thực sự khó khăn, nhưng rút hết toàn bộ bảo hiểm xã hội thế này sẽ đặt gánh nặng lên cuộc sống khoảng 10 đến 15 năm nữa.
Khi đến tuổi về hưu thực sự sẽ có nhiều gánh nặng.
Nếu có thêm lựa chọn cho phép đóng lại tài khoản bảo hiểm đã rút một lần.
Sẽ tạo cơ chế linh hoạt hơn.
Bên cạnh những người không lường trước được khi về già, có nhiều người rút bảo hiểm do những khó khăn trước mắt cần giải quyết.
Sau này có đủ điều kiện thì lại có phần quá tuổi, khi đó họ sẽ ngại đóng từ đầu cho đủ.
Người lao động phần đa đều muốn duy trì để hưởng lương hưu, nhưng lấy gì để duy trì cuộc sống trước mắt khi mất việc, không có thu nhập?
Sửa đổi luật là sát yêu cầu thực tế của người lao động để đáp ứng, hỗ trợ, cải thiện kịp thời, tăng tính hấp dẫn đến đối tượng tham gia.
Vào chiều ngày hôm qua.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Hầu A Lềnh cũng đã trả lời chất vấn tại nghị trường về vấn đề dân tộc.
Trong đó nhiều ý kiến bày tỏ sự quan tâm đến việc tình trạng di cư của người đồng bào miền núi.
Vấn đề thoát nghèo hay việc hỗ trợ các chính sách an sinh xã hội.
Trong 1,5 ngày tới đây, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn đối với hai nhóm vấn đề tiếp theo liên quan đến lĩnh vực khoa học công nghệ và giao thông vận tải.
Cùng với cử tri cả nước, chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã bày tỏ sự kỳ vọng đối với các trưởng ngành tham gia chất vấn.
Đặc biệt là từ các giải pháp, lời hứa được đưa ra tại nghị trường.
Nhà nước dành nhiều kinh phí cho khoa học nhưng hiệu quả mang lại chưa thiết thực.
Do đó, vấn đề này cần được Bộ trưởng giải trình, làm rõ nguyên nhân, từ đó có giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Tình hình hiện nay, nhiều doanh nghiệp thiếu hụt đơn hàng dẫn đến người lao động bị giãn việc, mất việc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống người lao động.
Đề nghị Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần khẩn trương, kịp thời đưa ra các giải pháp vào thực tiễn, ổn định đời sống, thu nhập, việc làm cho người lao động.
Hiện nay, công tác đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe, đăng kiểm xe là lĩnh vực có phạm vi tác động đến nhiều đối tượng.
Một số nơi có hiện tượng buông lỏng trong công tác quản lý, giám sát, dẫn đến tiềm ẩn nhiều nguy cơ tiêu cực.
Thực tế này cho thấy công tác quản lý nhà nước của Bộ Giao thông Vận tải bộc lộ nhiều hạn chế, giải pháp nào cho vấn đề này?
Chất vấn và trả lời chất vấn là hoạt động rất quan trọng tại mỗi kỳ họp Quốc hội.
Chất vấn nhằm tìm ra các giải pháp, quyết sách phù hợp, đáp ứng niềm tin và mong mỏi của nhân dân và cử tri.
Vậy, theo dõi phiên chất vấn tại kỳ họp lần này, bạn có những chia sẻ, kỳ vọng gì? Hãy để lại ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.